Vào chiều ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng Công an thành phố Lào Cai đã cứu được hai người mắc kẹt trong xe ô tô trong vụ tai nạn xảy ra tại thành phố Lào Cai.
Vào khoảng 17 giờ hơn, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai đã nhận được tin báo về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại cống thoát nước.